Theo dõi những thông tin hữu ích về các chế độ cho người lao động, những chính sách mới về các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Bộ Nội vụ đang dự thảo nghị định của Chính phủ quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang. Theo đó, đề xuất tăng mức lương cơ sở thêm 7,19% từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Theo Bộ Nội vụ, mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng hiện nay còn chênh lệch quá nhiều so với mức lương tối thiểu vùng của khu vực doanh nghiệp và chưa đáp ứng nhu cầu sống tối thiểu của người lao động. Cũng theo Bộ Nội vụ, tuy điều kiện ngân sách nhà nước còn nhiều khó khăn, nhưng để cải thiện đời sống của cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 70 ngày 9 tháng 11 năm 2018. Trong đó quy định thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1.390.000 đồng một tháng lên 1.490.000 đồng một tháng, tăng thêm 7,19%, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Trong năm 2019, sẽ có một số thay đổi về tiền lương tính đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc của người lao động. Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, tăng tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc tối thiểu. Với việc lương tối thiểu vùng năm 2019 tăng từ 160.000 đến 200.000 đồng theo Nghị định số 157 của Chính phủ, thì tiền lương tháng tính đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc tối thiểu kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 sẽ là 4.180.000 đồng với vùng 1, hiện tại là 3.980.000 đồng. 3.710.000 đồng với vùng 2, hiện tại là 3.530.000 đồng. 3.250.000 đồng với vùng 3, hiện tại là 3.090.000 đồng. 2.920.000 đồng với vùng 4, hiện tại là 2.760.000 đồng. Đối với người lao động đã qua học nghề, đào tạo nghề thì tiền lương tối thiểu tính đóng bảo hiểm xã hội sẽ cao hơn ít nhất 7% so với mức lương nêu trên. Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết theo quy định mới về thanh toán bảo hiểm y tế, trường hợp đang điều trị nội trú nhưng thẻ bảo hiểm y tế hết hạn sử dụng vẫn được thanh toán.
Tiếp nhận chuyển đến cơ sở khám chữa bệnh khác thì quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí như đi khám chữa bệnh trái tuyến, trừ các trường hợp cấp cứu đang điều trị nội trú.